Thông tin phóng viên ANTV Sơn La vừa chuyển về cho biết, vào ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ được 3 đối tượng là Giàng A Chiêu, Giàng A Vù và Lở A Khải, cùng trú tại xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái về hành vi mua bán người.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La nhận được tin báo của gia đình nạn nhân về việc có dấu hiệu mua bán người xảy ra tại xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Qua công tác giả soát tìm kiếm trên địa bàn, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ các đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng L A Khải khai nhận đã rủ Chiêu và Vù cùng tham gia lừa gạt phụ nữ đưa sang Trung Quốc bán lấy tiền.
Với thủ đoạn lừa gạt tình cảm và hứa hẹn sẽ có cuộc sống sung sướng, không phải làm lụng vất vả, các đối tượng đã dụ dỗ được Vàng A Song sinh năm 1992 và Giàng A Sênh sinh năm 1999 đều trú tại xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đi theo bọn chúng.